Đã bóc gỡ một đường dây làm giả bằng tốt nghiệp hệ trung học phổ thông và trung học cơ sở.
Liên quan đến nhiều đối tượng ở các địa bàn khác nhau.
Đến nay, cơ quan chức năng đã khởi tố 7 bị can về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo tài liệu điều tra, đối tượng Hồ Thị Ái Liên, chú thị trấn Chùa Hang, huyện Đồng Hỷ.
Trong quá trình làm nghề chụp ảnh có quen Trần Thị Thủy cùng chú huyện Đồng Hỷ.
Biết Thủy đang cần bằng tốt nghiệp trung học cơ sở để xin việc làm.
Liên đã nhận làm bằng giả cho chị Thủy với giá 6 triệu đồng.
Ngày 8 tháng 1 năm 2016, Thủy mang bằng giả đến Ủy ban Nhân dân xã Hóa Thượng công chứng.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Qua lời khai của Thủy, cơ quan điều tra đã tiến hành bắt giữ Liên.
Cháu nó đến nó làm hồ sơ chụp ảnh thì nó bảo nó không có bằng cấp 2.
Không có bằng cấp 3, thế thì đấy thì ngày ấy tôi cũng chụp ảnh thì có cái thằng Huy này.
Nó bảo nó làm được bằng, thế là có cháu nào nó làm thì tôi nhận thì tôi đưa cho thằng Huy.
Có cái được 500, có cái được 800.
Đấu tranh khai thác Hồ Thị Ái Liên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Hỷ đã mở rộng vụ án.
Bóc gỡ một đường dây làm giả bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, trung học cơ sở.
Điều tra làm rõ thêm 6 đối tượng tham gia gồm Trương Thị Thư, chú thành phố Thái Nguyên.
Nguyễn Tiến Nam, chú huyện Phú Bình, Trần Thanh Huy, chú huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Thành Trung, Trương Trung Đạt cùng chú thành phố Thái Nguyên.
Và Nguyễn Ngọc Khanh, chú huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Trong số đối tượng này có Trương Trung Đạt trực tiếp làm bằng giả.
Để làm cái bằng giả thì tôi đưa máy scan tôi quét ra, sau đó tôi chỉnh sửa thông tin những cái mà ví dụ như anh bạn tôi nhờ là làm hộ tên tuổi như này, ngày tháng năm sinh như này.
Đem tôi xóa đi và điền những cái thông tin mới anh đưa vào cho tôi.
Sau đó tôi in thử ra thì nếu mà nó chưa đậm màu lắm thì lại in thử cái tiếp theo nữa.
Bao giờ màu nó tương đối chuẩn thì anh bảo được rồi thì là tôi in thế là xong.
Số đối tượng còn lại có vai trò môi giới, đứng ra nhận làm bằng giả.
Nhận tiền của những người có nhu cầu mua bằng, sau đó hưởng tiền phần trăm tranh lệch.
Mỗi bằng giả khi đến tận tay người mua có giá từ 4 đến 6 triệu đồng.
Đối với vụ án này nó rất nhiều những cái khó khăn phức tạp.
Bởi vì các đối tượng theo đường dây rất nhiều cái địa bàn khác nhau.
Trong đó có những đối tượng ở Hà Nội, có đối tượng ở tận trên Quy Mông, Yên Bái.
Các cán bộ là phải đi rất nhiều lần mới tìm được đối tượng.
Các cái việc giao dịch của các đối tượng thông thường là trên điện thoại này.
Hoặc thậm chí là trên các cái trang mạng Zalo để liên hệ với nhau.
Và khi gặp nhau để giao các cái bằng văn bằng cho nhau ấy, thì chỉ trong chớp nhoáng và vào những cái thời gian rất vào nhập nhoạng tối.
Thế đến cái là đưa cái xong là đi ngay.
Hiện cơ quan điều tra đã thu được 6 bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, trung học cơ sở.
Kết quả số bằng trên đều được làm giả bằng phương pháp in phun màu.
Một bộ máy vi tính, máy in, máy quét ảnh là tăng vật vụ án.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.